Mở đầu là thông tin cập nhật về dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Đến nay, dịch bệnh đã lây lan ra nhiều thành phố của Trung Quốc và đã có 27 quốc gia, vùng lãnh thổ ghi nhận trường hợp mắc.
Hiện thế giới có 24.557 người mắc, 493 người tử vong, trong đó lục địa Trung Quốc 491 người tử vong.
Philippines một người tử vong, Hồng Kông Trung Quốc một người tử vong.
Và ở Việt Nam hiện đã có 10 người mắc nCoV, trong đó hai cha con người Trung Quốc, một người đã khỏi và xuất viện.
Năm công dân Việt Nam đều trở về từ Vũ Hán, Trung Quốc, một người đã khỏi và xuất viện.
Một công dân Việt Nam là Lễ Tân có tiếp xúc gần với hai cha con người Trung Quốc đã khỏi và xuất viện.
Một công dân Mỹ đến Việt Nam trước đó có quá cảnh tại Vũ Hán, Trung Quốc.
Một người tiếp xúc gần với bệnh nhân dương tính với nCoV trước đó, điều trị khỏi, 3 người đã được xuất viện.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa tiến hành cách ly, lấy mẫu máu để đi xét nghiệm.
Đối với 4 người trong gia đình có người từ Trung Quốc trở về bị ho sốt ở xã Chư Ê huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Khoảng 10 giờ ngày 4 tháng 2, Ủy ban nhân dân xã Chư Ê nhận được báo cáo ở thôn 5 xã Chư Ê.
Có trường hợp của một gia đình gồm hai vợ chồng và hai con nhỏ có biểu hiện sốt, ho, đau cổ họng, đau đầu.
Sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã chỉ đạo trạm y tế xã cử người xuống khai.
Thác tiền sử dịch tễ của gia đình nạn nhân.
Theo đó, nam thanh niên đi làm tại tỉnh Quảng Châu, Trung Quốc từ tháng 6 năm 2019 đến ngày 17 tháng 1 năm 2020.
Ngày 18 đến ngày 23 tháng 1 năm 2020, thanh niên đi từ Quảng Châu về Lạng Sơn rồi về lại Đắk Lắk.
Đến ngày 24 tháng 1 thì bệnh nhân có hiện tượng sốt, ho, đau rát họng và mệt mỏi.
Sau đó thì vợ và hai người con của bệnh nhân cũng có những triệu chứng tương tự.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk đã đưa 4 trường hợp trên vào khu vực cách ly của trung tâm y tế huyện Chư Quynh để theo dõi.
Đến sáng nay, tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân hoàn toàn bình thường.
Còn tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, qua rà soát vừa phát hiện hàng chục học sinh có biểu hiện ho sốt.
Trong đó, phần lớn học sinh được cho là đã tiếp xúc với bố mẹ trở về từ Trung Quốc.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Nậm Pồ đang tích cực triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh ncov.
Cụ thể là tập trung giả soát các trường hợp học sinh và giáo viên có biểu hiện cúm, ho, sốt.
Các trường hợp có bố mẹ và người thân đi làm ở Trung Quốc về nước.
Hôm qua, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Nậm Pồ đã phát hiện hai giáo viên và 34 học sinh có biểu hiện cúm ho sốt.
Phần lớn số học sinh này là đã tiếp xúc với bố mẹ từ Trung Quốc về.
Và hiện tất cả những người này đã được cho nghỉ tạm thời để đến cơ sở y tế kiểm tra và theo dõi.
Chiều qua, trước thông tin hàng nghìn công nhân công ty Xiang Ying, khu công nghiệp Đồng Xoài 2, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Bất ngờ yêu cầu được nghỉ việc với lý do lo sợ.
Có người trong công ty có biểu hiện mệt mỏi do nhiễm bệnh, đại diện lãnh đạo Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Phước khẳng định.
Đến thời điểm này, chưa có hiện tượng công nhân ngất xỉu hay ảnh hưởng do dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Theo thông tin ban đầu, vào trưa ngày 4 tháng 2, hàng nghìn công nhân công ty Xiangying bất ngờ yêu cầu được nghỉ việc.
Do nghi ngờ có người bị bệnh liên quan đến dịch bệnh ncov.
Các công nhân lo lắng trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh nên yêu cầu được.
Nghỉ một thời gian rồi mới quay lại làm việc.
Trước sự việc trên, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Phước phối hợp với các cơ quan chức năng nhanh chóng có mặt.
Tại công ty Xiangying để xác minh làm rõ.
Qua làm việc, cơ quan chức năng xác định có 7 công nhân của công ty Xiang Ying có biểu hiện mệt mỏi nên xin về nghỉ.
Kiểm tra nhanh, 7 công nhân này có biểu hiện bình thường của bệnh cảm thông thường chứ không liên quan đến dịch bệnh.
Hiện trên địa bàn tỉnh Bình Phước vẫn chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính hay nghi nhiễm liên quan đến dịch bệnh nCoV.